Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về nhập khẩu 100.000 tấn thịt lợn.
Bộ đã chủ động phối hợp với Bộ Công Thương, Bộ Ngoại giao hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho các doanh nghiệp nhập khẩu.
Kết quả trong 5 tháng đầu năm 2020, các doanh nghiệp đã nhập khẩu trên 70.000 tấn, tăng hơn 300% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó nhập khẩu chủ yếu từ Canada, Đức, Ba Lan, Brazil, Hoa Kỳ, Tây Ban Nha và Nga.
Ngoài ra, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng chủ động cho phép nhập khẩu lợn sống, bảo đảm an toàn dịch bệnh về Việt Nam từ ngày 12 tháng 6 năm 2020 để giết mổ, tăng nguồn cung thịt lợn ra thị trường.
Trong thời gian qua, giá thịt lợn hơi đã giảm xuống còn 82.000 đồng đến 90.000 đồng một kg và dự báo sẽ tiếp tục giảm trong thời gian tới.